Liên quan tới sự việc nữ bác sĩ và điều dưỡng viên của Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bắc Kạn đã bị người nhà bệnh nhân hành hung và xúc phạm.
Ngày 3 tháng 4, Cục Quản lý Khám chữa bệnh, Bộ Y tế đã có công văn gửi Sở Y tế tỉnh Bắc Kạn đề nghị làm rõ vấn đề này.
Theo đó, Cục Quản lý Khám chữa bệnh Bộ Y tế đề nghị Giám đốc Sở Y tế tỉnh Bắc Kạn chỉ đạo Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bắc Kạn.
Phối hợp chặt chẽ với các cơ quan chức năng của địa phương điều tra, làm rõ để truy cứu trách nhiệm đối với người đã hành hung nhân viên y tế.
Trấn an tinh thần nhân viên y tế tại khoa nội tổng hợp và nhân viên toàn bệnh viện đa khoa tỉnh Bắc Kạn giúp yên tâm công tác.
Phối hợp với cơ quan công an địa phương nhằm tăng cường an ninh trật tự tại các bệnh viện trên địa bàn tỉnh.
Báo cáo kết quả xử lý vụ việc về Cục Quản lý Khám Chữa bệnh Bộ Y tế để tổng hợp báo cáo lãnh đạo bộ.
Trước đó vào ngày 31 tháng 3, nữ bệnh nhân Lê Thị Hồng Thái, 35 tuổi, trú tại phường Sông Cầu, thành phố Bắc Kạn nhập viện.
Ngay sau đó, bệnh nhân đã được đưa vào khoa nội tổng hợp. Các bác sĩ đã tiến hành các bước cần thiết để lên phác đồ điều trị.
Sau đó bệnh nhân kêu đau và tê tay. Chồng của bệnh nhân này đã tức tốc gọi các bác sĩ, điều dưỡng viên của ca trực và to tiếng lăng mạ đánh một nữ bác sĩ và một điều dưỡng của ca trực.
Sự việc xảy ra có nhiều bệnh nhân đang điều trị tại khoa chứng kiến.
Được biết, người đàn ông đã có hành vi hành hung lăng mạ bác sĩ Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bắc Kạn là một y sĩ làm việc trong bệnh xá của Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Bắc Kạn.